Vâng, và vào đêm qua thì cơn bão số 6 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Cho đến sáng nay thì bão số 6 đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Cụ thể vào lúc 4 giờ sáng nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 107,1 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp kết hợp với đới gió đông nên trong sáng nay ở vùng biển ngoài khơi từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi còn có gió giật cấp 6, cấp 7, biển động.
Trong sáng và trong ngày hôm nay, ở vùng biển Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 5, phía Nam Vịnh Bắc Bộ có nơi cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.